Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã lại mở phiên tòa xét xử 22 bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về xây dựng gây thiệt hại 460 tỷ đồng.
Các bị cáo bị truy tố về các tội vi phạm quy định về đầu tư công, trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong số 22 bị cáo của vụ án này có 4 cựu lãnh đạo Tổng công ty Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Gồm Trần Văn Tám, cựu tổng giám đốc, Nguyễn Mạnh Hùng và Lê Quang Hào, cựu phó tổng giám đốc, Mai Tuấn Anh, cựu chủ tịch hội đồng thành viên, nguyên tổng giám đốc.
4 bị cáo đều là cán bộ ban quản lý dự án và 7 bị cáo là lãnh đạo các nhà thầu thi công dự án. 4 bị cáo còn lại nguyên là các kỹ sư dự án. Ở giai đoạn 2 của dự án, Viện Kiểm sát xác định quá trình thi công dự án đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi, các bị cáo là lãnh đạo thuộc chủ đầu tư, ban quản lý dự án, nhà thầu thi công và tư vấn.
bốn bị cáo còn lại nguyên là các kỹ sư dự án
Các bị cáo vẫn lập hồ sơ nghiệm thu hoàn thành công trình, đánh giá chất lượng thi công đảm bảo để được thanh toán theo dự toán đã phê duyệt và đưa công trình vào khai thác sử dụng, dẫn đến thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 460 tỷ đồng. Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương xét xử vụ án lừa đảo liên quan đến Công ty Cổ phần Thương mại Dịch vụ Xây dựng Đầu tư và Phát triển Địa ốc Bình Dương Cityland, công ty Bình Dương Cityland bán đất trên giấy chiếm đoạt 162 tỷ đồng. Vụ án được cơ quan điều tra khởi tố vào tháng 2 năm 2020 với hơn 500 bị hại. Năm bị cáo gồm Nguyễn Thanh Hùng là người đứng đầu công ty Bình Dương Cityland.
Hoàng Anh Vui, Lê Văn Công, Nguyễn Anh Khoa và Châu Lê Minh Vẹn là người góp cổ phần để thành lập công ty và giữ các vị trí quan trọng trong công ty.
Theo cáo trạng, Hùng và các đồng phạm đã tự phân lô 6 khu đất nông nghiệp và tự đặt tên thành 6 dự án khác nhau.
Từ tháng 5 năm 2018 đến tháng 11 năm 2019, năm bị cáo đã thành lập công ty mua thửa đất có mục đích sử dụng là đất nông nghiệp.
Tự làm dự án xin phép các cơ quan có thẩm quyền cấp phép làm dự án đất ở, nhà ở nhưng không được chấp thuận.
Tuy nhiên, nhóm này đã tung tin các dự án đã được cấp phép, các lô đất có đầy đủ pháp lý, đủ điều kiện chuyển nhượng.
Đồng thời tự vẽ sơ đồ phân lô, làm ra các pano tờ quảng cáo giao bán trên mạng. Năm.
Năm 2020, hàng trăm bị hại đã tố cáo hành vi lừa đảo của nhóm này.
Sau đó cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Dương đã điều tra và khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Các bị cáo khác đã khắc phục trả lại một phần tiền chiếm đoạt cho 176 bị hại với tổng số tiền hơn 18 tỷ đồng.
Số tiền còn lại chưa khắc phục trả lại cho 384 bị hại là hơn 144 tỷ đồng.
Công an quận 3 tp Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị liên quan khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ một người đàn ông dùng dao tấn công hai người bị thương rồi tự sát.
Thông tin ban đầu vào sáng cùng ngày, một người đàn ông không mặc quần áo có biểu hiện nghi vấn ngáo đá đi trên đường.
Sau đó cầm dao tấn công khiến hai người bị thương.
Người đàn ông trên sau đó đã tự sát và tử vong.
Hai người bị thương gồm một nam một nữ được đưa đi cấp cứu.
Công an quận 3 phối hợp với các đơn vị chức năng liên quan đã khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai của người liên quan và điều tra vụ việc.
Lợi dụng lúc vắng vẻ và trời tối, các đối tượng đã dùng dao búa khống chế nạn nhân để thực hiện những vụ cướp hết sức táo bạo.
Gây hoang mang dư luận tại một vùng quê thuộc thị xã biên giới của tỉnh An Giang.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ trong thời gian ngắn.
Lực lượng công an thị xã Tịnh Biên đã nhanh chóng xác định bắt giữ được các đối tượng, kịp thời trấn an dư luận.
Đã hơn 3 tuần kể từ đêm anh Châu Dương, trú tại xã An Cư, thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Bị hai thiếu niên sử dụng dao búa khống chế cướp tài sản.
Đến nay anh vẫn chưa hết bàng hoàng.
Trong lúc nằm nghỉ chân, anh Dương đã bị hai thanh niên sử dụng hung khí và dùng những lời đe dọa khiến anh Dương vô cùng hoảng sợ.
Một thanh niên cầm cây dao lại kề vào cổ của tôi.
Còn một thanh niên khác thì đưa cây búa vào vùng đầu tôi, lúc đó tôi sợ nên tôi nằm yên.
Rồi hai thanh niên mới hỏi là xe của ai, là tôi trả lời là lúc đó tôi cũng hoảng sợ, tôi nói là xe không phải của tôi.
Rồi hai thanh niên nó mới cốp xe, lấy xe chạy đi. Tôi sợ quá nên đến công an xã Tân Lợi trình báo sự việc.
Anh Lê Hữu Luật trú tại ấp Trung An, xã Lê Trì, huyện Tri Tôn cũng là nạn nhân trong vụ cướp tài sản khác.
Do đi vào con đường vắng ít người qua lại tại ấp Mằng Rò, xã Văn Giáo, thị xã Tịnh Biên.
Thì bất ngờ bị các đối tượng bám theo chặn xe, dùng dao khống chế, buộc anh Luật phải đưa ví tiền, điện thoại di động.
Không có biết đường nên là đường này nó nên bật Google Maps lên rồi đường đi này nó vắng quá.
Nên gặp đối tượng rồi cầm dao nữa nên rất là hoảng sợ, nó kêu gì là đưa hết cho nó luôn.
Chỉ trong thời gian ngắn, lực lượng công an đã nhanh chóng xác định bắt giữ bốn đối tượng gây ra hai vụ cướp táo bạo trên.
Gồm Châu Chí Mây, Nè Àng Chanh Trươn, cùng trú tại thị xã Tịnh Biên, Châu Sang và Võ Thanh Khải cùng trú tại huyện Tri Tôn.
Chị Mai nói kêu đi cướp, nói là em đi đi, kêu là em không có tiền xài gì, rồi không có tiền đổ xăng đi chung luôn.
Chúng tôi cũng khuyên bà con nên có cái sự quan tâm, chăm sóc, rồi là tạo công ăn việc làm, hướng nghiệp cho con em.
Đối với các đối tượng có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Về hình sự, chúng tôi kiên quyết đấu tranh, triệt xóa, rồi đồng thời cũng là vừa đấu tranh, vừa phòng ngừa, vừa tuyên truyền.
Có thể thấy các đối tượng không nhận thức được mức độ vi phạm của bản thân.
Chỉ từ những lời rụ rỗ kích động đã bị lôi kéo tham gia vào những việc làm sai trái để có tiền tiêu xài.
Đa số các đối tượng đều không có sự quan tâm của gia đình, không có việc làm và nghiện ma túy.
Do đó, bên cạnh việc xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Thì việc giáo dục răn đe phòng ngừa của lực lượng chức năng, gia đình và xã hội cũng là công tác vô cùng quan trọng.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý hàng chục quái xế.
Có hành vi điều khiển xe mô tô phân khối lớn chạy quá tốc độ, lạng lách, nẹt bô gây mất an ninh trật tự trên tuyến quốc lộ 1.
Trước đó vào rạng sáng ngày 15 tháng 10, sau khi nhận tin báo của người dân.
Có hàng chục thanh thiếu niên đang điều khiển xe mô tô.
Có hành vi tụ tập cổ vũ đua xe lạng lách đánh võng trên quốc lộ 1.
Theo hướng thành phố Hồ Chí Minh đi thành phố Long Khánh, Đồng Nai.
Lực lượng cảnh sát giao thông trạm Suối Tre phối hợp công an huyện Thống Nhất đã triển khai lực lượng vây bắt các đối tượng.
Khi đến đoạn cầu vượt Dầu Dây phát hiện lực lượng công an, các đối tượng lập tức quay đầu xe bỏ chạy.
Nhưng đã bị lực lượng chức năng ngăn chặn và bắt giữ được hơn 40 xe mô tô các loại.
Qua kiểm tra phân loại, lực lượng công an đã lập biên bản và tạm giữ 20 xe mô tô, một giấy phép lái xe và 9 giấy chứng nhận đăng ký xe.
Đến 8 giờ 10 phút sáng ngày 16 tháng 10, sau 2 ngày đêm tìm kiếm, lực lượng cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Bình Phước.
Đã tìm thấy thi thể anh Phan Văn Quýt, 33 tuổi, chú thành phố Đồng Xoài, nạn nhân bị nước cuốn trôi mất tích khi đi câu cá.
Trước đó vào khoảng 13 h 30 chiều ngày 14 tháng 10, anh Quýt cùng hai người khác vào khu vực.
Suối Rạt thuộc ấp 1 xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Trong lúc câu thì một chiếc cần câu bị mắc vào gốc cây dưới suối.
Khi vừa xuống gỡ thì anh Quýt bất ngờ bị trượt chân ngã xuống nước, bị dòng nước cuốn trôi mất tích.
Hai người bạn sau khi tìm kiếm đã trình báo tới cơ quan chức năng.
Thuê xe ô tô vận chuyển trái phép 16 bánh heroin có trọng lượng hơn 5,6 kg từ miền Trung.
Đi qua địa bàn các tỉnh Đồng Nai, Nguyễn Duy Phương, chú tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an bắt giữ.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp bắt đối tượng Nguyễn Duy Phương.
Khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy tại km số 9.
bốn 400, trạm thu phí cao tốc Dầu Giây Phan Thiết, xã Sông Nhạn, huyện Cẩm Mỹ.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 16 bánh heroin và nhiều tăng vật liên quan.
Vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Phú, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Quốc Tình.
Trú tại thị xã Tịnh Biên và Huỳnh Văn Vũ, trú tại thành phố Châu Đốc.
Về hành vi cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Kết quả điều tra vào ngày 1 tháng 6, sau khi xảy ra mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Với thanh niên không rõ lai lịch, Thái Thành Duy trú tại thành phố Châu Đốc.
Cùng Tình, Vũ và hàng chục thanh thiếu niên mang theo hung khí đến khu vực xã Âu Long Vĩ, huyện Châu Phú.
Thấy Trần Dĩ Khang và Đào Minh Duy cùng ba thanh niên khác, nhóm của Duy đã đâm chém Khang và Duy trọng thương.
Rồi cả nhóm lên xe bỏ trốn.
Sau thời gian điều tra, ngoài việc bắt tạm giam Tình và Vũ, cơ quan công an còn khởi tố.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 6 đối tượng tuổi từ 15 đến 17.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Riêng đối tượng Thái Thành Duy đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc khởi tố bắt tạm giam trong một vụ án khác.
Xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La được xác định là một trong những điểm nóng phức tạp về tình hình tội phạm ma túy.
Các đối tượng sử dụng mọi thủ đoạn để che giấu hành vi phạm tội.
Và khi bị phát hiện thì các đối tượng đã bỏ trốn và bị cơ quan công an truy nã.
Sau một thời gian, lực lượng công an phối hợp cùng gia đình người thân tuyên truyền vận động.
Các đối tượng sau nhiều năm lẩn trốn đã ra đầu thú.
Là đồng phạm trong vụ án mua bán trái phép gần 9.500 viên ma túy tổng hợp.
Bị công an thành phố Hà Nội bắt giữ vào năm hai nghìn mười.
Hai đối tượng khác đã bị điều tra truy tố xét xử với mức án từ 10 đến 14 năm tù.
Riêng Sông A Pủa, chú tại bản Co Tang, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, bỏ trốn và bị truy nã.
Điều đáng nói, bố mẹ của đối tượng đều đang chờ thi hành án.
Anh trai ruột và chú ruột đều có lệnh truy nã đặc biệt phạm tội về ma túy.
Lực lượng công an tỉnh Sơn La đã chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát ma túy công an thành phố Hà Nội.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Phối hợp với cấp ủy chính quyền, gia đình và người thân tuyên truyền vận động đối tượng ra đầu thú.
Khi tôi thấy hai đối tượng kia bị bắt, tôi đã bỏ trốn vào rừng.
Đến nay khi được các anh công an, gia đình và người thân vận động, tôi đã nhận thấy cái sai của mình.
Tôi chỉ mong rằng Đảng và Nhà nước sẽ cho tôi một cơ hội làm lại cuộc đời. Trong quá trình vận động anh Pủa ra đầu thú với trước cơ quan công an thì.
Và bố mẹ và bà con cũng tuyên truyền và vận động được anh Pủa ra đầu thú. Thì anh Pủa đã nhận ra cái biết cái sai của mình, rồi anh Pủa đã ra cơ quan công an đầu thú. Mong rằng anh sẽ sớm trở về với gia đình, với các con các cháu.
Đến thời điểm hiện tại, Công an tỉnh Sơn La đã bắt 20 đối tượng, vận động 5 đối tượng truy nã ra đầu thú.
Kết quả đó chính là sự kiên trì vận động đối tượng truy nã qua thân nhân và gia đình.
Nhận thức được cái sai và tự giác chấp hành pháp luật, ra đầu thú để hưởng lượng khoan hồng.
Gia đình rất ủng hộ việc chồng tôi ra đầu thú.
Tôi thấy bây giờ chồng tôi chấp hành án.
Thì sau này vẫn có cơ hội được trở về với gia đình, với con.
Tôi cũng mong Đảng, Nhà nước xem xét và giảm nhẹ tội cho chồng để sớm trở về nhà.
Quan điểm của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La.
Và đặc biệt là phòng ma túy.
Thì là có cái quan điểm rất là rõ ràng trong cái việc là tuyên truyền, vận động.
Thứ nhất là vận động nhân dân.
Thứ hai nữa là vận động người thân của các đối tượng, gia đình của các đối tượng truy nã.
Để từ đó thì người thân của các đối tượng trao đổi.
Thông tin lại cho các đối tượng.
Truy nã biết được chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước.
Cũng để tuyên truyền cho các đối tượng nhận thức được cái việc hành vi phạm tội của các đối tượng.
Mà khi mà mặc dù là phạm tội về ma túy ra đầu thú.
Thì sẽ được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Mọi sai lầm đều phải trả giá trước pháp luật.
Nhưng nhận thức được sai lầm, ăn năn hối cải với hành vi vi phạm của mình mới thực sự quan trọng.
Đảng và nhà nước sẽ luôn mở ra một cánh cửa hy vọng.
Để những người đã từng phạm phải sai lầm có cơ hội để quay về nẻo thiện, làm lại cuộc đời.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Đối tượng Hứa Văn Hiền, trú tại huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk vừa bị công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trên đường Lê Duẩn, phường An Lạc, đội cảnh sát giao thông công an thị xã Buôn Hồ.
Phát hiện Hiền đang điều khiển xe tải có biểu hiện chở quá tải trọng.
Kết quả cân tải trọng cho thấy xe tải Hiền điều khiển vượt tải trọng cho phép hơn 70%.
Qua kiểm tra ma túy, tổ công tác phát hiện tài xế dương tính với chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra trên người đối tượng, công an đã thu giữ 11 gói bên trong chứa các cục chất màu rắn, cục chất rắn màu trắng nghi là ma túy.
Qua đấu tranh, Hiền khai nhận các gói trên là ma túy dạng heroin.
Việc lái xe sử dụng ma túy và rượu bia là một trong những nguyên nhân hàng đầu.
Dẫn đến các vụ tai.
Nạn giao thông gây hậu quả nghiêm trọng.
Để kịp thời phát hiện từ sớm từ xa, hạn chế rủi ro tai nạn.
Lực lượng cảnh sát giao thông thường xuyên tăng cường kiểm tra quyết liệt.
Qua đó phát hiện nhiều tài xế xe container, xe tải đường dài vi phạm, ghi nhận tại Quảng Ngãi.
Tại chốt kiểm tra ở trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ thuộc công an tỉnh Quảng Ngãi.
Tài xế xe tải chở hàng tuyến Bắc Nam này bị phát hiện dương tính với chất ma túy.
Còn tài xế này là Đoàn Văn Thương ở thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Trước khi điều khiển xe đầu kéo container đã sử dụng ma túy đá với một số tài xế.
Và người bốc vác hàng hóa khác ở tỉnh Quảng Nam.
Khi ngang qua tỉnh Quảng Ngãi, bị cảnh sát giao thông phát hiện ngăn chặn.
Chơi mấy đứa bóc ship bên ngoài mà nó nói ra ngồi chơi nó ngồi.
Anh khuya chỗ quán cháo nói ông hút cái tay cũng hơi rồi hết rồi, cảm rồi. Bữa giờ đều đều mất hụt rồi.
Thời gian qua, trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ phối hợp với công an thị xã Đức Phổ.
Đã huy động trang thiết bị, phương tiện, tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Theo đó, tập trung kiểm tra tài xế xe khách, xe tải tại các tuyến giao thông chính.
Tập trung kiểm tra nồng độ cồn, ma túy và các khung giờ lái xe hay vi phạm nhất.
Hình thức cũng như phương thức kiểm tra cũng liên tục được thay đổi.
Để người vi phạm không biết mà trốn tránh.
Sau khi tổ công tác dừng kiểm tra phương tiện.
Kiểm tra theo chuyên đề ma túy thì sẽ yêu cầu lái xe là test ma túy.
Khi phát hiện lái xe mà dương tính với ma túy thì tiến hành khám xét phương tiện.
Rồi sau đó niêm phong phương tiện, lập biên bản vi phạm hành chính.
Sẽ có chế tài nghiêm minh đối với những người vi phạm.
Cũng như là đối với cái đơn vị kinh doanh vận tải.
Mà để xảy ra cái tình trạng là lái xe có vi phạm về ma túy.
Để ngăn chặn tình trạng lái xe sử dụng ma túy và rượu bia khi tham gia giao thông.
Nhất là sau đợt cao điểm.
Gia quân xử lý của lực lượng chức năng rất cần sự phối hợp đồng bộ, quyết liệt.
Từ cơ quan quản lý nhà nước, quản lý doanh nghiệp và quản lý lái xe.
Mục tiêu của việc kiểm tra lái xe sử dụng chất kích thích và ma túy.
Là loại bỏ ra khỏi đội ngũ lái xe những lái xe không đảm bảo yêu cầu sức khỏe theo quy định.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại kho hàng hóa tại phường Hòa Thuận, thành phố Tam Kỳ.
Công an Quảng Nam đã nhanh chóng huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ.
Các lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cùng các đơn vị chức năng có mặt kịp thời chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Vào khoảng 7 giờ ngày 16 tháng 10, nhận tin báo của người dân về vụ cháy xảy ra.
Tại một nhà kho hàng hóa chứa ống nước nhựa và linh kiện của công ty Long Hải.
Công an Quảng Nam đã huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ cùng 6 xe chữa cháy chuyên dụng.
Nhiều phương tiện nhanh chóng đến hiện trường để xử lý đám cháy.
Do số lượng hàng hóa, đặc biệt là vật liệu ngành nước rất nhiều trong kho, khu vực kho có.
Nhiều xe ô tô bán tải nên đám cháy bùng lên dữ dội. Dù thời tiết đang mưa rất to nhưng ngọn lửa vẫn cuồn cuộn bùng lên cùng cột khói lớn.
Gây nguy hiểm và nguy cơ bùng phát cháy lan sang khu vực nhà dân xung quanh.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ công an đã căng mình trong mưa lớn để nỗ lực ngăn không cho đám cháy lan rộng.
Đồng thời trinh sát khu vực kho cháy để khống chế ngọn lửa.
Đến 8 giờ 15 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế kiểm soát.
Lực lượng chức năng đã kịp thời di rời được hai xe ô tô bán tải và một số hàng hóa trong kho.